Than Uyên là huyện có thế mạnh về sản xuất nông nghiệp theo hướng làm hàng hóa của tỉnh Lai Châu.
Thế nhưng trước đây, thế mạnh này chưa phát huy được do sản xuất còn mang tính nhỏ lẻ.
Chất lượng nông sản chưa cao, việc quảng bá sản phẩm còn hạn chế.
Để khắc phục, năm 2016, huyện ủy Than Uyên đã ban hành nghị quyết số 01 về sản xuất nông sản hàng hóa tập trung.
Đến nay sau hơn một năm thực hiện, sản xuất chăn nuôi để làm hàng hóa ở Than Uyên đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhờ có cán bộ tuyên truyền vận động mà anh Điêu Văn Huân nhận thức được những hạn chế, bất cập của việc chăn nuôi nhỏ lẻ.
Nên đã mạnh dạn vay vốn ngân hàng, xây dựng chuồng trại, trồng cỏ nuôi trâu bò tập trung.
Được sự hướng dẫn về kỹ thuật của cán bộ phòng nông nghiệp huyện cùng những chính sách hỗ trợ của huyện.
Đến nay, việc chăn nuôi của gia đình anh đã phát triển khá thuận lợi.
Hiện tại gia đình anh có hơn 10 con trâu bò và hàng chục con lợn đến thời kỳ xuất chuồng.
Thì cho đến thời điểm này thì trâu bò cũng phát triển rất khá là ổn định. Và gia đình thì cũng đỡ hơn về cái kinh tế.
Hình thức nuôi trâu bò thì là nuôi nhốt.
Thì cũng trồng cỏ, cỏ thì có cỏ kim lê và cỏ voi thì cắt cho ăn thường xuyên.
Về kỹ thuật thì được các cán bộ phòng nông nghiệp cũng tư vấn về cái kỹ thuật chăn nuôi.
Bên cũng học hỏi theo cái sách báo với lại trên TV đại chúng.
Với việc áp dụng kỹ thuật mới và việc trồng trọt chăn nuôi mà Phúc Than trở thành xã đi đầu.
Trong việc thực hiện nghị quyết 01 của huyện ủy Than Uyên.
Bước đầu đã hình thành được các vùng sản xuất hàng hóa tập trung như vùng trồng lúa đặc sản Séng Cù.
Vùng trồng ngô, đậu tương và các khu chăn nuôi gia súc, gia cầm tập trung.
Mà đưa vào mũi nhọn của xã thì cũng như của huyện chúng tôi là bây giờ là đang chủ yếu là cái đề án là trồng chè chủ yếu.
Và thứ hai nữa là cái đề án là trồng lúa thì là cái xã Phúc Than này cũng là một trong những cái xã là trọng điểm lúa của tỉnh.
Tiến tới là sẽ là đạt khoảng độ 600 hecta thì bây giờ.
Vụ tới này chúng tôi đang chuẩn bị là gieo cấy là 560 ha theo kế hoạch của huyện.
Đi cùng với tuyên truyền, vận động nâng cao nhận thức của người dân về những ưu thế của việc sản xuất chăn nuôi tập trung.
Khai thác tốt lợi thế của từng loại cây trồng, vật nuôi phù hợp với khí hậu, thổ nhưỡng của từng vùng.
Mấu chốt để Than Uyên triển khai thực hiện tốt nghị quyết số 01 là vận dụng các cơ chế.
Chính sách trong điều kiện cho phép để hỗ trợ người dân phát triển sản xuất và chăn nuôi.
Bởi nguồn vốn hỗ trợ ban đầu có tính chất tạo động lực để người dân tích cực tham gia mở hướng làm ăn mới.
Chính sách trên địa bàn huyện Than Uyên hiện nay thì có hai luồng chính sách.
Thứ nhất là đối với chính sách của tỉnh ấy, thì thực hiện cái quyết định 29 thì chúng tôi căn cứ vào cái nhu cầu.
Cũng như căn cứ vào cái khả năng phân bố nguồn vốn thì tổ chức thực hiện cho đảm bảo cái chính sách của tỉnh.
Cơ sở ban hành và sắp xếp lại cái nguồn vốn thì huyện cũng đã chính thức bỏ ra mỗi một năm 1 tỷ.
Để triển khai thêm các chính sách của tỉnh, đặc biệt là về lúa này, về chè này, về cá này, về lợn.
Và một số nội dung khác để đảm bảo cái nguồn vốn.
Cũng như theo cái lộ trình triển khai các cái diện tích rồi cái sản phẩm.
Để đảm bảo cho cái việc mà hàng hóa tập trung và có tính chất lượng cao, có giá trị kinh tế cao.
Đến nay, Than Uyên đã hình thành được các vùng chuyên canh chè, vùng sản xuất lúa đặc sản.
làm hàng hóa xuất bán đi các nơi.
Nhờ đó thu nhập bình quân trên một đơn vị diện tích đạt từ 50 đến 80 triệu đồng một hectare.
Huyện cũng đã hình thành được một số vùng chăn nuôi gia súc gia cầm tập trung.
Nhất là vùng nuôi cá lồng trên lòng hồ thủy điện Huội Quảng Bản Chát với số lượng 300 lồng.
tổng sản lượng đạt ba bốn trăm linh lồng
493 tấn đã mang lại nguồn thu không nhỏ cho người dân trên địa bàn.
Việc tiêu thụ sản phẩm khá ổn định nhờ đã ký kết hợp đồng bao tiêu sản phẩm.
Với các nhà máy chè, doanh nghiệp, hợp tác xã hoạt động trên địa bàn.
Qua hơn một năm thực hiện nghị quyết chuyên đề của Ban Chấp hành Đảng bộ khóa 17.
Về sản xuất nông sản hàng hóa tập trung.
Thì cái bước đầu ấy, cái được lớn nhất và rõ nét nhất đó là đã hình thành rõ nét cái vùng sản xuất nông sản hàng hóa tập trung.
Vùng lúa, vùng chè, vùng nuôi trồng thủy sản.
Trong thời gian tới, tiếp tục có sự khuyến khích, vận động thu hút, bố trí mọi nguồn lực.
Và vận dụng tốt các chính sách hiện có của trung ương, của tỉnh, của huyện.
Để phát triển tốt các cái mục tiêu nhiệm vụ mà nghị quyết đã nêu.
Những kết quả đã đạt được là nền tảng quan trọng để Than Uyên tiếp tục đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới, hoàn thành các mục tiêu mà Đại hội Đảng bộ huyện Than Uyên.
nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra.